các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Do sợ bị ngạt khói nên nhiều thực khách bên trong đã bỏ chạy ra khỏi nhà hàng.
Nhân viên và bảo vệ cùng nỗ lực dập lửa.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 1 cũng đã điều động nhiều phương tiện, xe thang đến hiện trường để dập lửa.
Do khói quá dày, các chiến sĩ phải dùng mặt nạ chống độc để xác minh còn người mắc kẹt hay không.
Vụ cháy không gây thương vong về người, tuy nhiên nhiều tài sản trong nhà bếp đã bị cháy rụi.